Dọc chiều dài nước Việt có 28 tỉnh thành có biển.
Ở những địa phương ấy, ngư dân quần tụ thành những làng những xóm dạng chày.
Ngoài có cùng ngành nghề liên quan đến biển, ngư dân Vạn Chày còn có nét văn hóa tương đồng.
Thông qua những lễ hội đặc thù truyền thống.
Trong số đó có tục thờ cá ông, loài cá được ngư dân tôn sùng là vị thần của biển.